Công an Nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh. Trong khi lựa chọn quốc gia du lịch và đặt chân tới thành phố Hồ Chí Minh qua các phương tiện truyền thông.
Ông Claudi đã biết tại Việt Nam có 3 ca dương tính với virus corona.
Nhưng điều đó cũng không làm ông thay đổi điểm đến của mình.
Ông cho biết, cùng thời điểm đó tại Pháp, quốc gia của ông, số ca nhiễm viêm phổi cấp đã là 6.
Do đó, lựa chọn Việt Nam là điều đúng đắn mà ông đang thực hiện. Quelques années.
Tôi cũng có chút lo lắng, trước đây tôi cũng nghe dịch SARS cũng nguy hiểm.
Và tôi nghĩ mọi thứ rồi sẽ qua, không nên quá lo lắng.
Giống như người đồng hương của mình, bà Viviana còn biết được Việt Nam đã tạm đóng các cửa khẩu với Trung Quốc.
Để ngăn dịch có thể lây lan và những người đi từ vùng dịch về đều phải được kiểm tra theo dõi nghiêm ngặt.
Bà còn vui và thấy rất yên tâm khi Việt Nam đã công bố một số ca nhiễm corona đã được xuất viện.
Tôi không có bất cứ lo lắng gì và tôi tin tưởng Việt Nam là đất nước an toàn.
Cửa khẩu hải quan cũng đã kiểm tra thân nhiệt của chúng tôi. Ra đường thì được tặng khẩu trang, chúng tôi không cần phải mua.
Có đôi chút lo lắng nhưng không quá sợ hãi.
Tôi rất hạnh phúc khi ở đây, không có vấn đề gì cả.
Đối với anh Brent đến từ Hoa Kỳ, dù virus corona là nguy hiểm.
Nhưng với khí hậu nắng ấm tại Việt Nam đã tạo cho anh một cảm giác hết sức yên tâm.
Chỉ cần anh ở những nơi thông thoáng và tránh những chỗ đông người.
Thì sẽ không có vấn đề gì, nhất là các biện pháp phòng chống lây lan mà nước ta đang kiểm soát.
Tôi rất là ủng hộ cách làm của chính phủ Việt Nam khi mà đã thực hiện chính sách phòng ngừa rất là nghiêm ngặt.
Như là không cho chuyến bay đến từ Trung Quốc.
Hạn chế khách du lịch Trung Quốc check in vào các khách sạn.
Cũng như các biện pháp phòng ngừa nên rất là tin tưởng.
Theo nhiều du khách, Việt Nam là quốc gia khí hậu nhiệt đới.
Trong bối cảnh cả thế giới đang phải chống lại dịch viêm phổi cấp do virus corona.
Thì Việt Nam là lựa chọn hàng đầu và họ cũng tin tưởng Việt Nam sẽ thành công trong chiến dịch này.
đến đây chương trình an ninh hai mươi bốn h của truyền hình công an nhân dân cũng xin được kết thúc